Bên cạnh việc ý thức hơn trong việc mua khẩu trang thì vẫn còn có nhiều người thiếu ý thức sử dụng xong khẩu trang là vứt bừa bãi ra môi trường.
Điều này đặc biệt nghiêm trọng bởi có nguy cơ cao dẫn tới lây lan dịch bệnh và ô nhiễm môi trường.
Từ chân cầu đến mặt đường, không khó để nhìn thấy những hình ảnh này.
Khẩu trang y tế đã qua sử dụng bị vứt bừa bãi khắp mọi nơi.
Từ ngày dịch bệnh COVID-19 bùng phát, chị Dư Thị Bé, một công nhân vệ sinh môi trường cho biết.
Rác khẩu trang y tế đã tăng gấp 10 lần và không ít trong số đó là bị vứt bừa bãi. Gấp 10 lần đấy.
Nhiều người dân cảm thấy ái ngại trước nguy.
Ô nhiễm môi trường và cả lây lan dịch bệnh.
Vừa rồi thì thấy cũng mọi người cũng dùng khẩu trang vứt bừa bãi.
Theo tôi thì tôi cũng thấy là mất mỹ quan và ảnh hưởng tới mọi người.
Khẩu trang á mà khi đã dùng qua rồi á thì tất nhiên mỗi người chúng ta không biết được ai là người bị bệnh hay không người bệnh hoặc là.
Có những cái tiềm ẩn, có những cái loại virus vi khuẩn ở trong cơ thể.
Nó sẽ thải ra trong đó và những người xung quanh có thể bị hít vào mà gây nhiễm bệnh.
Sở Tài nguyên và Môi trường Đà Nẵng cũng đã từng có công văn yêu cầu các đơn vị, tổ chức địa phương xử lý tình trạng vứt thải khẩu trang sau khi sử dụng ở các khu vực công cộng.
Khuyến cáo người dân và du khách cần bỏ khẩu trang sau khi dùng vào thùng rác có nắp đậy, tránh làm ô nhiễm môi trường và góp phần ngăn dịch bệnh lây lan.